Tại nhiều vùng nông thôn trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, lưới điện được đầu tư đã lâu, cũ nát lại không được duy tu bảo dưỡng thường xuyên.
Làm cho hệ thống cột hay bị đổ, đường dây thì thường xuyên bị đứt hay là võng, gây mất an toàn, cấp điện không hề ổn định.
Ảnh hưởng đến tính mạng của người dân, đặc biệt là đang trong mùa mưa bão.
Đường dây tải điện cung cấp điện lưới cho nhân dân thôn Bắc Liển, xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nẵm được đầu tư xây dựng đã lâu.
Lại không thường xuyên được bảo dưỡng, không được phát quang nên hiện nay bị võng, cây cối nghiêng đổ vào đường dây.
Từ đầu năm đến nay, đường dây điện đã bị đứt 4 lần, ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của cả thôn.
Rất may là chưa gây nguy hiểm cho tính mạng con người.
Xin là đề nghị điện lực cấp trên thì luôn thường xuyên đi kiểm tra và cái đường dây điện.
Với lại phát kiểm tra chỗ nào có cái cây rậm rạp mà ảnh hưởng đến dây điện nhiều thì phát đi.
Cho
Cho để đỡ đến lúc mà gió to thì sợ cây gãy đổ.
Dây điện nặng quá thì không chịu được, sợ nó đứt, sợ ảnh hưởng đến tài sản của cải của dân và tính mạng của người ạ.
Công tác ở bưu điện xã Nghiên Loan đã hơn 3 năm, chị Trương Thị Thầm rất lo lắng khi thấy đường dây điện đã quá cũ.
Đứt rất nhiều lần, võng xuống bể chứa nước sát mái nhà.
Những đêm có mưa bão, chị Thầm không dám ra ngoài vì sợ dẫm phải đường dây điện bị đứt, nguy hiểm đến tính mạng.
Dây nó bị đứt đấy vì cây cối ở đây nhiều, không thấy bên điện lực đến phát quang hay là.
Cây cối đến khi trời mưa mục rơi xuống thì dây điện bị đứt thì gây nguy hiểm cho bọn em sống ở xung quanh đây.
Xã Nghiên Loan có 15 thôn, đến nay hầu hết các thôn đã được cấp điện lưới quốc gia, đó là điều đáng mừng.
Tuy nhiên, đường dây điện ở nhiều thôn vùng sâu vùng xa, địa hình hiểm trở.
Đường dây và cột điện được đầu tư đã lâu, đến nay đã xuống cấp cũ nát mà không được sửa chữa bảo dưỡng thay thế.
Nên thường đứt dây, đổ cột mất điện, gây nguy hiểm cho người dân.
Trong thời gian vào mùa mưa bão này thì nhìn thấy các đoạn đường dây, cụ thể như là dây hạ thế.
Đi qua một số cái vườn cây của bà con, ví dụ như là cây chuối, cây tre rồi là cây ăn quả.
Đến nay thì có một số đoạn là vẫn chưa thấy duy tu bảo dưỡng.
Cho nên là vừa rồi cũng đã xảy ra một cái vụ ảnh hưởng là dây bị cũng do mưa bão.
Xong là dây điện bị đứt, còn lại một số đoạn thì đến nay vẫn chưa thấy chi nhánh điện bảo dưỡng.
Cái này cũng rất là nguy hiểm cho cái việc mà an toàn đường dây điện.
trong thời gian vào mùa mưa bão này thì có một số đoạn là vẫn chưa thấy duy tư bảo dưỡng
Loan, đường điện cao thế dài hơn 20 km từ huyện Ba Bể cấp điện cho cả huyện Bắc Nẵm.
Nằm dọc tỉnh lộ 258B từ năm 2013 đến nay chưa được duy tu bảo dưỡng nên nguy cơ mất an toàn là rất lớn.
Tại huyện Bắc Nẵm, nhiều khu vực dân cư ở các xã Bộc Bố, Bằng Thành, Xuân La.
Hệ thống lưới điện đang xuống cấp, cũ nát nguy hiểm.
Thiết nghĩ công ty điện lực Bắc Kạn cần sớm có những biện pháp rà soát.
Có kế hoạch sửa chữa, bảo dưỡng, thay thế để cấp điện ổn định, đặc biệt là bảo đảm an toàn điện cho địa phương.